Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Hữu Kích, nằm chết tư thế ngửa trong phòng ngủ của khu nhà ngang.
Tay trái nạn nhân co trên bụng, tay phải co trên ngực, hai chân co gối.
Miệng nạn nhân có một mảnh vải trắng đục, phía trước tay phải có một số vết máu.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ một dao kim loại bằng cán nhựa, phần lưới sắc.
Mở rộng khám nghiệm trong khuôn viên chùa Minh Giám, lực lượng điều tra thu giữ thêm được một dao chặt bằng kim loại và một dép tông.
Ngoài những vật chứng trên, hiện trường còn có dấu vết bị cầy phá, lục soát.
Kiểm tra sơ bộ kết hợp với việc lấy thông tin nhanh từ những người quen biết nạn nhân.
Thì được biết thường ngày nạn nhân có sử dụng hai chiếc điện thoại.
Tuy nhiên qua khám xét thì những tài sản trên không có tại hiện trường.
Điểm đáng lưu ý hơn nữa là chiếc hòm đựng tiền công đức tại tòa Tam Bảo cũng biến mất.
Lực lượng điều tra nhận định nhiều khả năng đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Trong khi lực lượng kỹ thuật hình sự đang tiến hành tiếp các bước khám nghiệm.
Thì một tổ điều tra cùng với công an huyện Thanh Hà tiến hành giả soát nhanh các đối tượng cộng cán tại xã Việt Hồng và hai xã lân cận.
Tiến hành khám nghiệm tử thi phát hiện toàn bộ cơ thể nạn nhân có nhiều vết xây sát bầm tím.
Đặc biệt, miệng của nạn nhân bị bịt kín bằng một chiếc khăn mặt cũ. Chúng tôi đánh giá rằng là ở đây là cái nạn nhân có một cái sự tác động ngoại lực tương đối mạnh và tương đối phức.

tiến hành khám nghiệp tử thi phát hiện toàn bộ cơ thể nạn nhân bị bịt kín bằng một chiếc khăn mặt cũ

Tìm kiếm thông tin về các mối quan hệ của nạn nhân từ gia đình không đem lại kết quả.
Lúc này phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hải Dương đã kết luận.
Dấu vết máu thu giữ tại hiện trường của nạn nhân Nguyễn Hữu Kích.
Như vậy, cho đến lúc này, vụ án vẫn chưa có một manh mối nào sáng giá.
Từ hàng trăm đối tượng hiểm nghi sau quá trình thẩm vấn và xác minh tỉ mẩn.
Cơ quan điều tra đã giải nghi cho hầu hết và chỉ còn tập trung vào 5 đối tượng.
Trong số những đối tượng còn nằm lại trong danh sách nghi vấn.
Có người thanh niên đầu tiên xuất hiện tại hiện trường.
Và một thanh niên ở xa kế bên mới trở về địa phương sau thời gian cai nghiện tập trung.

Cơ quan điều tra, bởi trước đó cả hai đều có thời gian tiếp xúc với nạn nhân.
Đặc biệt là người thanh niên mới đi cai nghiện về.
Từng có thời gian được ông Kích kêu mang mỗi khi giạt nhà đi bụi.
Để có thêm manh mối cho vụ án, chỉ huy ban chuyên án quyết định.
Rút bớt lực lượng điều tra của mũi, xác minh các mối quan hệ của nạn nhân.
Để tăng cường cho tổ công tác đang tìm tài sản của nạn nhân.
Và chiếc hòm công đức của nhà chùa bị đối tượng lấy đi.
Hàng loạt cửa hàng mua bán điện thoại và cầm đồ trên địa bàn huyện Thanh Hà.
Đã được các trinh sát tiếp cận lấy thông tin.
Công tác giả soát tại các quán nét, sới bạc và các tụ điểm dân nghiện hay lui tới.
Cùng lúc được tiến hành khẩn trương.
Sau quá trình xác minh từ thời gian biểu và đấu tranh trực diện.
Cơ quan điều tra đã có cơ sở để khẳng định.
Người thanh niên xuất hiện đầu tiên tại hiện trường.
Không liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Danh sách lúc này chỉ còn lại người thanh niên mới rời trung tâm cai nghiện.
Quá trình thẩm vấn anh này khai báo khá rành.
Mạch, thời gian biểu của mình trước, trong và sau vụ việc của ông Kích được phát hiện.
Tổ chức xác minh lời khai của đối tượng.
Khi chưa phát hiện dấu hiệu bất minh.
Tuy nhiên trong quá trình lấy lời khai của người thanh niên này.
Điều tra viên đã phát hiện ra một tình tiết.
Đó là anh ta không phải là người duy nhất được ông Kích kêu mang giúp đỡ.
Sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp.
Cơ quan điều tra nhanh chóng tiếp cận.
Số thanh niên từng nhận sự giúp đỡ từ nạn nhân.
Cùng thời điểm, một người dân sống gần chùa Minh Giám.
Khai với cơ quan điều tra rằng.
Trước thời điểm xảy ra án mạng.
Nhiều ngày, có thấy Nguyễn Hữu Sơn và Nguyễn Huy Dương.
Cùng chú tại thôn Cổ Trầm, xã Việt Hồng xuất hiện trong chùa Minh Giám.
Từ nguồn tin trên.
Các trinh sát nhanh chóng có mặt.
Tại nơi trú ngụ của Sơn và Dương.
Nhưng gia đình cả hai đối tượng đều cho biết.
Chúng đã bỏ nhà nhiều ngày.
Hai đối tượng này đối tượng đã bỏ học.
Lang thang không nghề nghiệp.
Và đặc biệt cái là các đối tượng nghiện game internet.
Thường xuyên bỏ nhà đi chơi.
Một số lời khai chứng và xác định.
Thì các đối tượng này thường xuyên đến.

Ban chuyên án lập tức tổ chức lần theo dấu vết của các đối tượng.

Một trong hai đối tượng nghi vấn.
Lảng vảng tại khu vực bến xe khách thành phố Hải Dương.
Thì tổ công tác của phòng hình sự phối hợp với công an huyện Thanh Hà.
Chúng tôi đã có mặt ngay tại khu vực đấy và tiến hành rà soát xác minh.
Thì khi chúng tôi xác minh được đối tượng nghi vấn.
Thì đối tượng đã có thông tin đối tượng lên xe buýt trước đó gần một tiếng đồng hồ.
Và trên đường là đối tượng bỏ trốn đi Hà Nội.
Thế nếu như mà ngay lúc này mà để đối tượng mà đi lên trên thành phố Hà Nội.
Thì có rất nhiều hướng đối tượng có thể trốn chạy.
Gây rất nhiều khó khăn cho quá trình truy bắt đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Thế thì bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xác định được là.
Nhiều khả năng là đối tượng sẽ có mặt tại bến xe Gia Lâm.
Kế hoạch chặn bắt đối tượng ngay trên xe buýt.
Đã được ban chuyên án tính đến.
Song nảy sinh vấn đề phức tạp ở chỗ.
Các đối tượng đang ở lứa tuổi vị thành niên.
Do vậy việc bắt giữ không khéo có thể gây phản ứng tiêu cực đối với hành khách trên xe.
Phương án bắt cũng như biện pháp bắt là chúng tôi tính toán rất là kỹ.
Để làm sao mà không gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Bởi người ta chưa hiểu được là các đối tượng này nó phạm tội gì.
Do vậy là nhiều khi người ta gây khó khăn cản trở.
Chính vì thế chúng tôi làm.
Cũng báo cáo xin ý kiến lãnh đạo và làm rất là.
Tức là bài bản.
Thể hiện cái việc là chúng ta kiên quyết.
Chúng ta không thể kiên quyết như các đối tượng.
Nó lưu manh, những cái đối tượng này nó đã thành niên rồi.
Kiên trì bám theo từng di biến động của các đối tượng.
Trong suốt hành trình di chuyển của chúng.
Nhưng cơ hội hành động chưa tới.
Nhận định hai đối tượng sẽ dừng chân tại bến xe Gia Lâm.
Ban chuyên án nhanh chóng bố trí lực lượng bí mật.
Bao vây trong và ngoài bến xe.
Đúng như dự đoán, đến Gia Lâm.
Đối tượng Sơn và Dương xuống xe và tìm cách len sâu vào nội thành Hà Nội.
Cùng thời điểm đó, lực lượng bí mật đã được bố trí đón lõng đối tượng.
Tại một con đường vắng người qua lại.
Khi hai đối tượng đang giáo giác ngó quanh đề phòng.
Thì cũng là lúc lực lượng bí mật đồng loạt lao ra từ các hướng.

hành động nhanh gọn kín kén của cơ quan điều tra
Khiến hai đối tượng dù cảnh giác cũng không kịp trở tay.
Tại cơ quan điều tra.
Hai đối tượng phủ nhận liên quan đến cái chết của ông Nguyễn Hữu Kích.
Tuy nhiên, chúng lại không lý giải được.
Vì sao trong người lại có nhiều tiền lẻ?
Và đặc biệt là hai chiếc điện thoại của nạn nhân.
Cứ và lập luận đanh thép của điều tra viên, cả Sơn và Dương dần cúi đầu thừa nhận hành vi sát hại ông Nguyễn Hữu Kích.
Trong những lần trốn nhà đi chơi game.
Nguyễn Hữu Sơn và Nguyễn Huy Dương.
Được ông Kích cho ăn ngủ tại chùa.
Nên hai đối tượng nắm được thói quen sinh hoạt của nạn nhân.
Cũng như đường đi lối lại trong chùa.
Do cần tiền trả nợ và chơi game.
nên nguyễn hiếu sơn nảy ra một lần đánh giá
Sinh ý định và rủ Nguyễn Huy Dương vào chùa Minh Giám khống chế.
Đánh ông Kích để chiếm đoạt tiền tài sản của ông Kích.
Cũng như của chùa Minh Giám.
Thực hiện ý định 20 h 30 phút ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Sơn và Dương mang theo tuyếp sắt, dao để trong ba lô.
Rồi lần lượt vào chùa Minh Giám gặp ông Kích xin ngủ nhờ.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày.
Thấy ông Kích ngủ say, Sơn và Dương đã dùng chăn bịt mặt.
Dùng thanh cài cửa sắt đánh vào vùng thắt lưng.
Dùng tiếp sắt đánh liên tiếp hai nhát vào vùng gáy, cổ.
Và dùng khăn mặt để nhét vào miệng ông Kích.
Làm nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Sơn và Dương lục soát chùa Minh Giám cũng như phòng ngủ của ông Kích.
Lấy đi hai điện thoại di động, một đèn pin, một hộp tôn đựng tiền công đức.
Và một vài khoản tiền khác của chùa Minh Giám.
Với tổng trị giá gần 3 triệu đồng.
Sau đó hai đối tượng ôm hòm công đức rời chùa Minh Giám đến một bờ đê.
Sơn và Dương dùng gạch phá khóa, mở hòm công đức lấy tiền chia nhau.
Trong quá trình chúng tôi trực tiếp đấu tranh và xét hỏi đối tượng.
Thì cũng làm rõ được cái việc là.
Tại sao mà các đối tượng ra tay rất là tàn độc với ông Nguyễn Kích này?
Nó có một lý do rất là.
Rất là cơ bản là.
Vì các đối tượng lý giải.
Vì là ông Kích là biết.
Hai đối tượng này.
Quen biết hai đối tượng này.
Nếu hai đối tượng mà không giết bằng được ông Kích.
Thì chắc chắn là hai đối tượng biết.
Sau này mình sẽ bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Nên các đối tượng đã ra tay một cách quyết liệt.
Và bằng mọi giá là phải giết được ông Kích.
Đối chứng giữa các tài liệu thu giữ tại hiện trường.
Và kết quả đấu tranh với các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.

Lời giải cho một số vật chứng tìm thấy tại hiện trường.
Về con dao kim loại cán nhựa do Sơn và Dương chuẩn bị.
Để sát hại ông Kích.
Tuy nhiên trong quá trình ra tay.
Chúng không dùng đến rồi bỏ lại hiện trường.
Về con dao chặt bằng kim loại thu giữ.
Trong khuôn viên chùa.
Được kết luận là tài sản của nhà chùa.
Được tên Sơn và Dương dùng để phá khóa hòm công đức.
Nhưng vì phát ra tiếng động.
Nên đối tượng bỏ lại hiện trường.
Đôi dép tông được Sơn sử dụng trong một số lần đến trường ngủ nhờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương kết luận.
Hành vi của bị can Nguyễn Hữu Sơn.
Của Nguyễn Huy Dương.
Đã phạm vào tội giết người.
Và cướp tài sản.
Quy định tại điểm E khoảng 1 điều 93.
Và khoảng 1 điều 133 Bộ luật hình sự.
Các bị can có đủ năng lực trách nhiệm hình sự.
Thực hiện hành vi với lỗi cố ý.
Vì vậy phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi phạm tội của mình.
giữa năm hai nghìn mười bảy
Toán nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Do thời điểm phạm tội.
Cả hai bị cáo Nguyễn Hữu Sơn và Nguyễn Huy Trương.
Đều chưa đủ 18 tuổi.
Nên mỗi người bị tuyên phạt 12 năm tù.
Cùng với tội giết người cướp tài sản.
Vụ án khép lại.
Kẻ thù ác đã phải đền tội.
cuộc sống của người đàn ông nguyễn như sơn

Dần quay lại quỹ đạo thường nhật.
Còn những tổn thương tinh thần của gia đình nạn nhân.
Và những người thân các hung thủ.
Chắc chắn sẽ không thể nguôi ngoai.
Trong một sớm một chiều.
Kết cục bi đát ngày hôm nay.
Phần nhiều do chính các đối tượng chuốc lấy.
Song nếu gia đình.
Nhà trường làm tốt vai trò, trách nhiệm của mình.
Dương và Sơn.
Chớm sa chân.
Thì tội ác đã sớm bị ngăn chặn.
Cũng không phải sống cùng với nỗi khổ đau dằn vặt.
Đến suốt đời.